Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn tài chính bền vững do Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam.
Phối hợp cùng tổ chức sáng kiến báo cáo toàn cầu GRI và tổ chức tài chính quốc tế IFC tổ chức.
Diễn đàn tập trung thảo luận biện pháp thúc đẩy việc thực hiện mục tiêu chiến lược tăng trưởng xanh.
Cách thức huy động nguồn vốn đầu tư vào dự án liên quan đến khí hậu trong bối cảnh thách thức về biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Hiện Việt Nam còn thiếu hụt dòng vốn đầu tư vào các dự án phát triển bền vững.
Vì vậy, cần có những sáng kiến và giải pháp đột phá để huy động đầu tư tư nhân vào các dự án mang lại hiệu quả.
Về môi trường, xã hội và quản trị, tạo việc làm, đóng góp cho tăng trưởng toàn diện.
Tổ chức Tài chính Quốc tế IFC dự báo tiềm năng đầu tư vào dự án liên quan đến khí hậu Việt Nam.
Có thể lên đến 753 tỷ đô la Mỹ từ nay đến năm 2030.
Trong đó, cơ hội đầu tư vào năng lượng tái tạo là khoảng 59 tỷ đô la Mỹ.
Với 31 tỷ đô la Mỹ nằm ở dự án năng lượng mặt trời.
19 tỷ đô la Mỹ nằm ở các dự án.
Thủy điện nhỏ và 80 tỷ đô la Mỹ đối với các dự án công trình xanh.